Thưa quý vị, dưới hình thức đi du lịch để nhập cảnh vào Việt Nam, nhiều đối tượng người nước ngoài đã có những hành vi vi phạm pháp luật Việt Nam ở mức độ nghiêm trọng như sử dụng Internet để lừa đảo, buôn bán ma túy.
Trong thời gian gần đây, Bộ Công an và các cơ quan chức năng đã cảnh báo về diễn biến phức tạp của những vụ việc phạm pháp do người nước ngoài gây ra.
Thuê trẻ em đóng phim người lớn để bán trên mạng xã hội. Thuê nguyên cả khách sạn để phạm tội công nghệ cao. Thậm chí, có không ít đối tượng mang danh nhập cảnh để làm ăn, nhưng thực chất chỉ thuê nhà xưởng để cất giấu ma túy được tuồn từ bên ngoài và trung chuyển đi nước thứ ba.
Điều này cho thấy sự phức tạp trong vấn đề quản lý cư trú người nước ngoài tại nhiều.
điều này cho thấy sự phức tạp trong vấn đề quản lý cư trú người nước ngoài tại nhiều
Đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội. Đại diện Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho rằng có sự lỏng lẻo trong khâu quản lý, phối hợp giữa các bộ ngành địa phương. Nguyên nhân thứ nhất đó là từng cơ quan chưa làm hết trách nhiệm của mình, mặc dù luật đã quy định rất rõ ràng, cụ thể trách nhiệm của từng cơ quan, không cơ quan nào chồng chéo cơ quan nào. Cái lý do thứ hai đó là cái sự phối hợp của các bộ ngành trong thời gian vừa qua thì ở chỗ này chỗ kia.
Số lượng người nước ngoài được nhập cảnh du lịch và tìm kiếm cơ hội đầu tư tại Việt Nam ngày càng gia tăng.
Bên cạnh những điều tích cực mang lại cho nền kinh tế, không tránh khỏi những hệ quả xấu. Hiện tượng này là mặt trái của sự mở rộng giao lưu hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng của Việt Nam.
Cái gì nó cũng có tính hai mặt của nó.
Thì trong cái này thì chắc nhà làm luật cũng sẽ trù liệu được các cái tình huống mà có thể xảy ra và các bộ luật liên quan cũng như các lĩnh vực khác người ta cũng sẽ tập trung hơn.
Khi mà mở chỗ này thì những chỗ khác chắc chắn phải cần quan tâm để có cái hình thức quản lý nhà nước nó phù hợp.
Chính vì vậy, việc xem xét lại hành lang pháp lý thắt chặt từ cửa ngõ nhập cảnh đến quản lý cư trú là điều cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 12, Văn phòng Chủ tịch nước đã công bố lệnh của Chủ tịch nước về một số luật mới vừa được Quốc hội thông qua.
Trong đó có luật xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Vâng, mở.
Cửa để thu hút đầu tư là điều tất yếu, tuy vậy cũng cần hết sức thận trọng.
Bởi thông thoáng quá cũng dễ bị các đối tượng lợi dụng để làm những điều khuất tất hoặc đối phó với pháp luật.
Chính sách thị thực của Việt Nam cấp thị thực cho người nước ngoài theo diện du lịch vào Việt Nam không quá 3 tháng.
Trong 77 quốc gia mà Việt Nam đã ký hiệp định thỏa thuận miễn thị thực.
Các quốc gia được miễn visa nhập cảnh vào Việt Nam với thời hạn không quá 14 đến 30 ngày.
Luật mới bổ sung quy định miễn thị thực có thời hạn tạm trú 30 ngày.
Cho người nước ngoài vào khu kinh tế ven biển có đặc thù riêng, không làm phương hại đến quốc phòng an ninh quốc gia.
Luật cũng quy định là tối đa là 3 tháng đối với khách du lịch.
Nhưng mà không phải là đối với mọi loại địa bàn địa lý chỉ áp dụng được mỗi Phú Quốc thôi.
Còn những nơi khác thì là chưa, nên là việc mà gia hạn như thế này thì là kéo dài thời hạn đến 3 tháng ấy.
Thì sẽ có lợi cho công tác là thu hút khách du lịch cũng như là các nhà đầu tư muốn vào có thời gian tìm hiểu hơn.
Đối với trường hợp người nước.
Ngoài vi phạm trật tự an toàn xã hội, buôn bán ma túy tại Việt Nam.
Tùy theo mức độ cụ thể sẽ bị phạt tiền, phạt tù, kèm theo đó là trục xuất.
Tùy theo tính chất và mức độ vi phạm thì họ sẽ bị xử phạt hoặc là xử phạt hành chính hoặc là xử lý về hình sự.
Bộ luật Hình sự Việt Nam có một điều là điều 37 Bộ luật Hình sự quy định cái hình phạt trục xuất.
Thì sau khi tù xong thì chúng ta áp dụng hình phạt bổ sung, đó là trục xuất.
đó là trục xuất
Đáng lưu ý, luật mới tăng cường trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Chấm dứt tình trạng quản lý lỏng lẻo, thiếu sự phối hợp liên ngành để xảy ra những vụ việc như thời gian vừa qua.
Luật vừa rồi mới thông qua thì có sửa đổi một số điều liên quan tới trách nhiệm của Bộ, của Chính phủ.
Của Bộ Công an, của Bộ Quốc phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhưng cái đó là làm rõ hơn trách nhiệm.
Pháp luật đã đầy đủ, cơ chế chặt chẽ để chúng ta thực hiện cái việc quản lý người nước ngoài.
Xuất nhập cảnh rồi cư trú tại Việt Nam.
Như vậy, luật xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh cư trú vừa được Quốc hội thông qua.
Sẽ tạo thuận lợi cho người nước ngoài vào du lịch đầu tư tại Việt Nam.
Nhưng đồng thời, du khách sẽ phải chấp nhận tuân thủ quy định của pháp luật Việt Nam.
Những trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm khắc, đảm bảo trật tự an ninh, an toàn xã hội.